Trao đổi bên lề phiên thảo luận diễn ra ngày hôm nay tại hội trường của Quốc hội về dự án luật lao động sửa đổi.
Một số đại biểu Quốc hội cho rằng việc thay đổi quy định về tuổi nghỉ hưu sẽ tạo ra thay đổi rất lớn.
Tác động đến tất cả lực lượng lao động, nhưng các phương án được đưa ra còn chung chung nên rất khó để lựa chọn phương án nào là tốt hơn.